Thưa quý vị, sáng ngày 14 tháng 12, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tổ chức khởi công dự án cảng Liên Chiểu.
Đây là dự án trọng điểm nhằm góp phần định hình chiến lược phát triển kinh tế biển cho khu vực miền Trung.
Và đến dự buổi lễ có Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Võ Văn Thưởng.
Dự án đầu tư xây dựng bến cảng Liên Chiểu được xây dựng trên tổng diện tích hơn 450 hecta tại phường Hòa Hiệp Bắc, quận Liên Chiểu.
Trong giai đoạn đầu, dự án sẽ tập trung xây dựng phần cơ sở hạ tầng dùng chung gồm đê chắn sóng, luồng tàu, đường giao thông kết nối cảng.
Và hạ tầng kỹ thuật khác đáp ứng cho các tàu tổng hợp. Hàng rời trước mặt, trọng tải đến 100.000 tấn, tàu container có sức chứa 6.000 đến 8.000 tiêu.
Với tổng đầu tư hơn 3.400 tỷ đồng.
Sau khi hoàn thành, dự án dự kiến sẽ đáp ứng thông qua lượng hàng đến 5 triệu tấn một năm và phát triển thành bến trong giai đoạn tiếp theo.
Theo quy hoạch nhằm giảm tải cho khu bến Tiên Sa, giảm áp lực giao thông đường bộ đi qua nội đô thành phố Đà Nẵng, tăng cường kết nối vùng và liên vùng.
Góp phần phát triển bền vững kinh tế xã hội của thành phố và trong khu vực.
Phát biểu tại lễ khởi công, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc đề nghị các cơ quan, đơn vị liên quan đảm bảo thực hiện đúng tiến độ.
Chất lượng dự án, có chiến lược đầu tư công nghệ hiện đại vào quản trị, khai thác cảng biển, hướng đến mô hình cảng xanh để khai thác hiệu quả cao nhất của dự án.
Nghệ An quyết định rót gần 4.000 tỷ vào hai dự án hạ tầng chiến lược cảng biển nước sâu Cửa Lò, cảng hàng không quốc tế Vinh trong năm 2023, tạo động lực thúc đẩy kinh tế xã hội địa phương.
Nghị quyết vừa được Hội đồng Nhân dân tỉnh Nghệ An thông qua mới đây.
Điều tiết 100% cho ngân sách cấp tỉnh thu từ tiền sử dụng đất của 4 dự án khu đô thị trên địa bàn với gần 4.000 tỷ đồng để tạo nguồn vốn hỗ trợ thực hiện bồi thường, hỗ trợ giải phóng mặt bằng dự án cảng hàng không quốc tế Vinh.
Đầu tư xây dựng cầu dẫn nối quốc lộ 7C với cảng nước sâu Cửa Lò, bởi hiện cảng hàng không quốc tế Vinh chưa đáp ứng được nhu cầu phục vụ hành khách và nhiều thời điểm quá tải tại khu vực check-in.
Thực trạng cơ sở hạ tầng bất cập đó đã ảnh hưởng không nhỏ đến việc lựa chọn điểm dừng chân của các nhà đầu tư.
Tiếp theo sẽ là những tin tức kinh tế tiêu dùng đáng chú ý khác.
Nhằm đáp ứng nhu cầu đi lại dịp Tết của người dân, Vietnam Airlines Group gồm Vietnam Airlines, Pacific Airlines và Vasco tiếp tục tăng thêm 224.000 chỗ, tương ứng tăng thêm hơn 1.500 chuyến bay.
Cho dịp cao điểm Tết từ mùng 6 tháng 1 đến ngày mùng 5 tháng 2 năm 2023, tức là ngày 15 tháng Chạp năm Nhâm Dần đến 15 tháng Giêng năm Quý Mão.
Bên cạnh đó, giá vé bán Tết năm nay vẫn mở bán linh hoạt theo tình hình thị trường với đa dạng các mức giá và tuân thủ quy định giá trần nội địa.
Cùng với việc bố trí gần 2.500 lượt xe một ngày phục vụ hành khách trong dịp Tết 2023, Công ty Cổ phần Bến xe Hà Nội đã yêu cầu các đơn vị nếu có tăng giá vé phải gửi đăng ký giá vé.

công ty cổ phần bến xe hà nội đã gửi đăng ký giá vé trước ngày mười một tháng một năm hai nghìn hai mươi ba tức là ngày hai mươi tháng chạp năm nhâm dần
Ngoài ra, các đơn vị vận tải bán vé điện tử phải cung cấp các điều kiện cần thiết, bảo đảm việc bán vé, không thu tiền cao hơn giá vé đã đăng ký, không trở quá số ghế quy định.
Ngoài ra, Công ty Cổ phần Bến xe Hà Nội cũng xây dựng phương án tổ chức giao thông, sắp xếp và điều tiết phương tiện nhằm phục vụ tốt nhất nhu cầu đi lại của người dân cao điểm Tết Nguyên đán.

Vùng trồng rau lớn của thành phố Hà Nội, người nông dân xuống giống bị hỏng hoặc bị sâu bệnh cũng là một trong những nguyên nhân khiến giá rau xanh tăng mạnh trong những ngày gần đây.
Liên quan đến đường dây cá độ bóng đá và ghi số đề qua mạng lên tới hơn 1.000 tỷ đồng, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định tạm giữ hình sự 22 đối tượng để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
trước đó ngày bảy tháng mười hai hơn một trăm linh cánh sạch đá đánh bạc đã bị đánh bạc
Cán bộ chiến sĩ chia làm 20 mũi đồng loạt vây bắt, khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng trong đường dây này.
Đối tượng liên quan đã được triệu tập làm việc. Cầm đầu đường dây này là Nguyễn Trọng Long và Nguyễn Ngọc Khoa, trú tại huyện Eak.
Bước đầu thì cơ quan điều tra xác định đường dây này có hơn 50 người tham gia, số tiền giao dịch đánh bạc trung bình một ngày khoảng 5 tỷ đồng.
Dịp cuối năm, tình hình vận chuyển, tàng trữ và buôn bán pháo nổ ngày càng diễn biến phức tạp.
Nhằm ngăn chặn triệt để hiện tượng này thì lực lượng chức năng tỉnh Hà Nam đã mở các đợt cao điểm tấn công và trấn áp tội phạm, qua đó thì liên tiếp bắt giữ nhiều vụ pháo lậu trên địa bàn.
Ngày 12 tháng 12, đội điều tra tổng hợp công an huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam đã bắt quả tang Bùi Văn Hùng, sinh năm 2004, trú tại huyện Lục Sơn, tỉnh Hòa Bình.
Đang tàng trữ trái phép 5 hộp pháo hoa nổ có trọng lượng gần 7 kg tại khu vực huyện Kim Bảng.
Bước đầu Hùng khai nhận đặt mua số pháo.
Trên qua mạng xã hội Facebook với giá 900.000 về để sử dụng trong dịp Tết.
Trước đó thì ngày 22 tháng 11, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và ma túy công an huyện Kim Bảng cũng phát hiện và bắt quả tang ba đối tượng tàng trữ 6,7 kg pháo hoa nổ và 0,670 g ma túy.
Hiện cơ quan công an đang củng cố hồ sơ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Vừa qua thì trên cả nước liên tiếp xảy ra nhiều vụ tai biến liên quan tới thẩm mỹ và cá biệt thì có trường hợp đã tử vong.
Liên quan đến hoạt động này.
Qua công tác nắm tình hình thì lực lượng chức năng tỉnh Bắc Kạn cũng đã phát hiện nhiều cơ sở thẩm mỹ trên địa bàn có dấu hiệu phức tạp và hoạt động vượt quá phạm vi cho phép.
Riêng tại thành phố Bắc Kạn có 15 cơ sở làm đẹp liên tiếp mở cửa hoạt động.
Tuy nhiên, nhiều spa không dừng lại ở chăm sóc sắc đẹp đơn thuần như đăng ký kinh doanh mà còn lấn sân sang các dịch vụ thẩm mỹ.
Công an tỉnh và Sở Y tế thành lập tổ liên ngành tiến hành kiểm tra một số cơ sở cung cấp dịch vụ thẩm mỹ có dấu hiệu vi phạm.
Qua đó đã phát hiện và xử lý 3 trường hợp tại thành phố Bắc Kạn có hoạt động thẩm mỹ khi chưa có chứng chỉ hành nghề.
Thưa quý vị, cuối năm khi nhu cầu mua sắm tăng cao, nạn hàng giả, hàng nhái.
Vàng không rõ nguồn gốc theo đó cũng đã nóng trở lại, nhất là trên môi trường thương mại điện tử.
Và thực trạng này đặt ra nhiều yêu cầu cần phải có nhiều giải pháp hiệu quả hơn nữa để lành mạnh hóa thị trường thương mại điện tử.
Cũng như bảo vệ tốt nhất quyền lợi người tiêu dùng. Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên thời sự.
Có thói quen mua sắm hàng hóa trực tuyến bởi không có nhiều thời gian, nhưng chị Trang đã vài lần mua phải hàng giả, hàng nhái.
Với tư cách là một người mua hàng thường xuyên tham gia.
Vào cái thị trường trực tuyến thì cũng đã có những cái lần mà em phải mua phải hàng giả, hàng nhái rồi.
Và em đang cá nhân em mong muốn là ở Việt Nam ta thì có thể xây dựng được một cái cộng đồng mua bán.
Hoặc là cái cộng đồng thương mại điện tử nó an toàn để tránh cho những cái người dân như em gặp phải những cái trải nghiệm nó không được tốt như vậy.
Những năm qua, thị trường thương mại điện tử Việt Nam phát triển mạnh mẽ.
Song, vấn nạn hàng giả, hàng kém chất lượng cũng theo đó diễn biến phức tạp.
Từ đầu năm 2022.
Đến nay, hoạt động buôn lậu, kinh doanh hàng giả, hàng nhái trên mạng xã hội gia tăng trở lại.
Vào thời điểm cuối năm, hoạt động này ngày càng phức tạp hơn.
Các mặt hàng vi phạm thuộc đủ chủng loại, tập trung vào nhóm hàng tiêu dùng thực phẩm điện tử.
Mình đặt hàng thì có thể là người ta bán hàng đưa đến.
Thì cái chất lượng của hàng nhiều khi nó cũng không đảm bảo được như là những cái quảng cáo ở trên các trang mạng. Đấy.
Mình cũng không được kiểm tra chất lượng hàng trước.
Thành ra là nhiều khi là nó cũng sẽ có khó khăn trong việc đến rồi không đồng ý.
Thứ là cũng về cái mặt những người ship đến thì người ta cũng khó khăn, mình thì cũng ngại.
Về cái giá tiền và cái mặt hàng để mà mình mua thì thực ra có những cái mình không thể ưng ý.
Cho nên là đôi khi mình mua như thế nhiều lúc nó là như mọi người nói là nó là đúng là tiền mất tật mang.
Theo ghi nhận.
Nhiều đối tượng mở gian hàng giảm giá khuyến mãi để bán nhiều loại hàng lậu.
Sau đó xóa chứng cứ rất nhanh, gây khó cho cơ quan quản lý.
Cũng như làm mất uy tín của doanh nghiệp làm ăn chân chính nếu không được ngăn chặn kịp thời.
Vâng, chống hàng nhái, hàng giả, đặc biệt trên sàn thương mại điện tử là cuộc chiến không hề dễ dàng.
Cần sự vào cuộc quyết liệt, đồng bộ của các cơ quan chức năng, doanh nghiệp và người tiêu dùng.
Những thông tin này cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.

Công an thành phố Thủ Dầu Một đã phát hiện xe ô tô mang nhãn hiệu Toyota Innova mang biển kiểm soát 51G08631 đang vận chuyển thuốc lá nhập lậu. Thời điểm kiểm tra, lực lượng công an phát hiện hai đối tượng là Nguyễn Minh Trọng sinh năm 2005 và đối tượng Đặng Thành Phát sinh năm 1995 đang vận chuyển 15.000 bao thuốc lá nhập lậu. Làm việc với cơ quan công an, các đối tượng khai nhận chở thuê số thuốc.
Lá trên từ Long An đến giao tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai với giá 2.500.000 đồng một chuyến. Khi đi qua tỉnh Bình Dương thì bị lực lượng công an phát hiện và bắt giữ. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Dầu Một đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam hai đối tượng để điều tra và xử lý theo quy định. Vâng, và tiếp ngay sau đây xin.
Và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác sẽ có trong nhịp sống 24 trên 7.
Kim Thạch xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhịp sống 24.
Kính thưa quý vị, ngày 14 tháng 12, Công an Thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa bắt giữ băng nhóm tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên không gian mạng bằng hình thức cá độ bóng đá.
Băng nhóm này quy tụ nhiều đối tượng có tiền án tiền sự và đặc biệt là trang bị súng quân dụng, vũ khí nóng để đòi nợ kiểu xã hội đen khi mà các con bạc thiếu nợ.
Theo hồ sơ từ tháng 8 năm 2022, qua công tác nắm tình hình, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm phát hiện tổ chức cờ bạc dưới hình thức giao trang mạng cá độ bóng đá trên địa bàn tp Hcm và các tỉnh giáp ranh như Bình Dương, Long An, Tiền Giang.
Do bốn đối tượng Cao Nguyễn Thiên Hữu, sinh năm 1992, ngụ thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, Ngô Vinh Quang, sinh năm 1991, ngụ thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, Hồ Chí Phúc, sinh năm 1991, ngụ thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, Nguyễn Thị Kim Huệ, sinh năm 1982, ngụ quận 4, thành phố Hồ Chí Minh cầm đầu và điều hành đường dây. Ngước mặt lên, ngước mặt lên.
Để chuẩn bị cho mùa World Cup, Cao Nguyễn Thiên Hữu đã câu kết với các đối tượng tổ chức đánh bạc.
Xin được làm đại lý lấy các trang mạng tổng, các thành trang mạng nhỏ hơn để giao cho đại lý cấp dưới và trang đánh bạc, giao thẳng cho các con bạc.
Hữu lôi kéo móc nối nhiều đối tượng cờ bạc có tiền án tiền sự, câu kết chặt chẽ với nhau để tham gia đường dây.
Để đối phó với cơ quan chức năng, các đối tượng liên lạc qua mạng xã hội, giao dịch qua nhiều tài khoản ngân hàng khác nhau.
Số tiền thu lợi bất chính được dùng để sử dụng ma túy bay lắc, mua sắm xe ô tô hạng sang để vừa ăn chơi vừa thu hồi nợ.
Không chỉ tổ chức cho các con bạc mà các đối tượng cũng tự lấy các trang mạng để sát phạt cá độ bóng đá trong mùa World Cup.
Đến ngày 10 tháng 12, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm đã triển khai 8 mũi trinh sát và điều tra viên tiến hành phá án bắt giữ các đối tượng trong băng nhóm này.
Qua làm việc được biết, bốn đối tượng phân vai trò nhiệm vụ rõ ràng trong đường dây.
Cụ thể, Cao Nguyễn Thiên Hữu với vai trò tổ chức điều hành đường dây.
Ngô Vinh Quang có một tiền án về tội tổ chức đánh bạc, là đối tượng mới ra tù trong băng nhóm.
Vũ Bông Hồng có vai trò tổ chức đòi nợ các con bạc đòi nợ, bảo kê tranh giành địa bàn cờ bạc.
Trang bị súng quân dụng vũ khí nóng để uy hiếp đe dọa đòi nợ kiểu xã hội đen khi các con bạc thiếu nợ tiền giao trang.
Hồ Chí Phúc có một tiền sự về hành vi gây rối trật tự công cộng, có vai trò là đại lý cấp dưới.
Hiện vụ việc vẫn đang được phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Ngày 14 tháng 12 năm 2022, Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh mở phiên tòa xét xử sơ thẩm hình sự.
Đối với bị cáo Nguyễn Thị Cẩm Nhung, 37 tuổi và Lê Châu Minh, 40 tuổi, cùng ngụ tại ấp Bùng Binh.
Xã Long Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Nhung và Châu là vợ chồng, sinh sống bằng nghề nuôi thủy sản và nuôi gia súc.
Tại ấp Bụng Binh, xã Long Hòa, huyện Châu Thành.
Năm 2019, do làm ăn thua lỗ nên phải vay mượn tiền của nhiều người, dẫn đến mất cân đối về tài chính.
Và không còn khả năng chi trả số tiền hơn 4,8 tỷ đồng.
Để có tiền trả nợ, Dung bàn bạc với Minh đưa ra thông tin gian dối, vay tiền của nhiều người.
Để đáo hạn ngân hàng, nhưng thực chất nhằm chiếm đoạt tiền.
Sau khi bàn bạc và thống nhất, từ ngày 22 tháng 7 năm 2020 đến ngày 26 tháng 2 năm 2021.
Nhung và Minh đã vay tiền và chiếm đoạt của Nguyễn Thị Thanh Loan, 65 tuổi, ngụ phường 15.
Quận Bình Thạnh, tp hcm và Lâm Thị Hiền, 48 tuổi.
Ngụ ấp Rạch Dòng, xã Long Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh, số tiền trên 7 tỷ đồng.
Ngoài ra với thủ đoạn gian dối trên, Nhung còn thực hiện hành vi gian dối, chiếm đoạt.
Của năm người khác với số tiền trên 2,2 tỷ đồng.
Căn cứ vào hành vi tính chất của vụ án, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Trà Vinh.
Tuyên phạt bị cáo Nguyễn Thị Cẩm Nhung 16 năm tù giam và Lê Châu Minh 12 năm tù giam.
Đồng thời buộc Nhung và Châu phải bồi thường số tiền đã chiếm đoạt cho các bị hại.
Bộ đội biên phòng tỉnh Tây Ninh vừa triệt phá thành công chuyên án bắt giữ ba đối tượng.
Có hành vi vận chuyển trái phép 826 kg pháo nổ, thu giữ phương tiện vận chuyển là một xe ô tô tải và một xe gắn máy.
Sau một thời gian theo dõi, các chiến sĩ thuộc các lực lượng phòng phòng chống ma túy và tội phạm bộ đội biên phòng tỉnh.
Đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy tội phạm miền Nam phối hợp với đồn biên phòng Vàm Trảng Trâu.
Công an huyện Châu Thành và công an tỉnh Tây Ninh đã tiến hành ngăn chặn và bắt giữ Lê Văn Sơn, sinh.
Khi đang điều khiển xe ô tô tải vận chuyển trên 826 kg pháo nổ.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng tiếp tục bắt giữ Nguyễn Khánh Thiện, sinh.
Và Đào Phương Duy.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Được biết 2 ngày trước, Bộ đội Biên phòng tỉnh Tây Ninh, Công an huyện Châu Thành.
Và đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy tội phạm miền Nam phát hiện và bắt giữ một vụ vận chuyển trên 630 kg pháo lậu.
Vào thời điểm cuối năm, các hoạt động buôn lậu xuyên biên giới thường gia tăng và rất là phức tạp.
Nhóm đầu nậu lợi dụng hiểu biết pháp luật hạn chế và cuộc sống khó khăn của người dân.
Để thuê họ vận chuyển pháo trái phép từ bên kia biên giới vào Việt Nam.
Và trước hoạt động ngày càng tinh vi của các nhóm buôn lậu.
Lực lượng biên phòng tỉnh Long An đang triển khai nhiều biện pháp đấu tranh ngăn chặn.
Theo đó, vào ngày 22 tháng 11, đồn biên phòng Sông Trăng đã bắt giữ vụ vận chuyển pháo hoa nổ.
Lên đến hơn 1.700 kg bằng xe du lịch 16 chỗ cải hoán công năng.
Và gần đây nhất, vào ngày 5 tháng 12, giữ tại khu vực cách đường biên giới khoảng 100 mét.
Thuộc ấp Láng Biển, xã Hưng Điền, huyện Tân Hưng, tỉnh Long An. Qua công tác phối hợp với các lực lượng.
Đồn biên phòng Sông Trăng tiếp tục phát hiện và bắt giữ vụ vận chuyển pháo hoa nổ qua biên giới.
với khối lượng là hơn 800 kg.
Qua kiểm tra phát hiện, bên trong mỗi bao tải chứa khoảng 20 hộp pháo nổ hình hộp chữ nhật.
Trọng lượng mỗi hộp khoảng 1,5 đến 2 kg.
Tất cả số hàng trên đều được nhóm đối tượng bọc kín trong các túi ni lông trong suốt.
Để tránh làm ướt hư hỏng khi chuyển hàng lậu qua sông.
Mỗi bịch có trọng lượng khoảng từ 25 đến
Kg. Làm việc với cơ quan chức năng, một số đối tượng vận chuyển khai được người khác thuê.
Vác số hàng lậu này từ bên kia biên giới vừa đưa vào đến địa phận quốc gia Việt Nam thì bị bắt.
Hôm nay em mới đi lần đầu, người ta thuê em ở bên biên giới qua đồ.
Một chuyến vậy 500 ngàn, em mới đi lần đầu à, em cũng không biết trong đó cái gì.
Theo lực lượng đồn biên phòng Sông Trăng thì có nhiều nguyên nhân khiến cho hoạt động buôn bán.
Vận chuyển hàng lậu qua biên giới dịp giáp Tết này diễn biến phức tạp.
Trong đó nguyên nhân phổ biến là lợi dụng sự thiếu hiểu biết về pháp luật, cuộc sống khó khăn của bà con gần biên giới.
Nên các đối tượng thường dụ dỗ mua chuộc để người dân tiếp tay cho các hoạt động buôn lậu.
Vi phạm pháp luật, trong đó có vận chuyển trái phép pháo nổ.
Trước đây chưa từng có hoạt động mà vận chuyển pháo nhập lậu lớn như này.
Chúng tôi đã liên tiếp phát hiện, bắt giữ hai vụ vận chuyển pháo nhập lậu lớn trên địa bàn.
Trong thời gian tới thì chúng tôi tiếp tục.
Thực hiện kế hoạch nghiệp vụ, tăng cường tuần tra, kiểm soát, mật phục biên giới.
Để ngăn chặn triệt để cái hoạt động vận chuyển hàng lậu, hàng cấm.
Xuất nhập cảnh trái phép trên địa bàn biên giới.
Đơn vị cũng cho biết, để ngăn chặn hiệu quả việc hàng lậu qua biên giới.
Ngoài việc tuần tra bắt giữ xử lý vi phạm, quan trọng là chính bản thân người dân nơi biên giới.
Cần phải nâng cao ý thức, không vì lợi nhỏ mà tiếp tay cho các hoạt động buôn lậu.
Đồng quan điểm này, nhiều chuyên gia cho rằng.
Vai trò của đơn vị quản lý thị trường ở các đơn vị địa phương trong kiểm tra xử lý kinh doanh.
Các hàng cấm, hàng giả, hàng lậu ở thị trường trong nước sẽ góp phần kéo giảm nạn buôn lậu.
Nhất là công tác này được thực hiện tổng thể và quyết liệt vào dịp cuối năm.
Đội kiểm tra liên ngành thủy sản 335 tỉnh Cà Mau cho biết, trong lúc làm nhiệm vụ trên biển.
Đã kịp thời hỗ trợ sơ cứu và đưa ông Huỳnh Văn Chí, 45 tuổi.
Ở huyện Ba Tri, tỉnh Bến Tre là ngư phủ tàu cá mang biển số PT 98146 TS vào bờ cấp cứu an toàn.
Theo thông tin ban đầu, do bất cẩn trong quá trình lao động trên biển tại khu vực gần đảo Hòn Chuối, huyện Trần Văn Thời.
Chiều ngày 13 tháng 12, ông Huỳnh Văn Chí bị thương nặng ở chân trái.
Khi xảy ra tai nạn, tài công tàu BT 98146 TS đưa ông Chí vào đảo Hòn Chuối để cấp cứu.
Trên đường di chuyển, tàu liên tục phát tín hiệu cấp cứu tai nạn lao động.
Nhận được tín hiệu, tàu đội thanh tra liên ngành thủy sản 335 tiếp cận chuyển ông Chí sang tàu.
Tiến hành sơ cứu và nhanh chóng đưa vào đất liền.
Sau hơn 2 giờ đồng hồ, tàu đội thanh tra liên ngành thủy 335 đã đưa nạn nhân vào cập cảng tại thị trấn Sông Đốc.
Huyện Trần Văn Thời và chuyển về cơ sở y tế tuyến trên cấp cứu điều trị. Kính thưa quý vị.
Thành phố Hồ Chí Minh có gần 1.000 km đường sông nước và điều này cho thấy là tiềm năng giao thông và du lịch đường thủy là rất lớn.
Tuy nhiên thì tiềm năng này vẫn chưa phát triển đúng mức.
Nhất là các cơ chế xây dựng hạ tầng và khai thác vận hành khai thác còn hạn chế, chưa xứng tầm.
Và đó là khẳng định của các cơ quan chuyên ngành trong hội nghị về phát triển vận tải hành khách.
Kết hợp du lịch bằng đường thủy diễn ra tại Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vào sáng nay ngày 14 tháng 12.
Theo thống kê của Sở Giao thông Vận tải tp Hcm, thành phố hiện có 251 cảng bến thủy nội địa đang hoạt động.
Trong đó có 151 cảng bến vận tải hàng hóa.
73 cảng bến phục vụ vận tải hành khách, khách du lịch và 27 bến khách ngang sông.
Tuy nhiên, theo lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải tp hcm, bến thủy nội địa hiện không có quy định về việc xây dựng.
Các quy hoạch chung, quy hoạch phân khu của các quận quyện cũng chưa có cập nhật.
Trong khi đó, chỉ cần có cập nhật, Sở Giao thông Vận tải thành phố đã có thể cấp phép cho việc hoạt động của các bến này.
Về hạ tầng bến bãi, bến thủy nội địa chỉ mới có đường dẫn ra bến.
Những công trình phụ trợ nằm hoàn toàn trong hành lang bờ sông.
Cả nhà đầu tư lẫn cơ quan chức năng chưa thể làm gì trên hành lang này do chưa có quy định.
Một bến ít nhất có nhà chờ, nhà vệ sinh và phải có chỗ đổ xe. Có được hệ sinh thái sẽ giúp việc du lịch kết nối thuận tiện hơn.
Theo Sở Du lịch thành phố, 11 tháng đầu năm, thành phố Hồ Chí Minh đón 3,1 triệu lượt khách quốc tế.
Du lịch đường thủy chỉ đón hơn 10% số lượng này.
Con số chênh lệch này cho thấy du lịch đường thủy chưa thật sự hấp dẫn.
Để có thể khai thác tiềm năng tốt hơn, hiệu quả hơn, Sở Giao thông Vận tải, Sở Du lịch.
Và hầu hết các doanh nghiệp đang có các hoạt động kinh doanh vận tải trên sông.
Đều có đề xuất các giải pháp liên quan đến cơ chế chính sách.
Trong đó chú trọng hoàn chỉnh quy hoạch hệ thống bờ sông kênh rạch và hệ thống cảng bến thủy nội địa.
Tỷ đồng là những gì các doanh nghiệp, nhà hảo tâm đóng góp cho quỹ học bổng Vừ A Dính.
Và câu lạc bộ Vì Hoàng Sa Trường Sa thân yêu trong năm 2022.
Và thưa quý vị.
Tại buổi họp báo giới thiệu chương trình Hành trình mùa xuân lên rừng xuống biển năm 2024.
Và ký kết thỏa thuận tài trợ cho quỹ học bổng Vừ A Dính, câu lạc bộ vì Hoàng Sa Trường Sa thân yêu.
Diễn ra hôm nay, ngày 14 tháng 12, quỹ học bổng này tiếp tục nhận thêm nhiều sự cam kết đồng hành.
Của các cá nhân doanh nghiệp.
Quỹ học bổng Vừ A Dính và câu lạc bộ Vì Hoàng Sa Trường Sa thân yêu.
Hiện đang vận hành các dự án đầu tư theo chiều sâu như Ươm mầm tương lai, Chắp cánh ước mơ.
Mở đường đến tương lai hỗ trợ sinh viên.
Trong đó năm 2022, dự án Ươm mầm tương lai đã nhận cấp học bổng cho 51 em.
Nâng tổng số học sinh được thụ hưởng học bổng dự án này lên 566 em.
Dự án Thắp sáng tương lai trao tặng gần 5.000 phần quà Tết, xây dựng hai chiếc cầu cho bà con vùng khó khăn.
Của tỉnh Quảng Bình và Cà Mau, 10 căn nhà tình nghĩa, nhà đồng đội cho đối tượng chính sách.
Cán bộ chiến sĩ hải quân và biên phòng.
Dự án Chắp cánh ước mơ nâng tổng số học sinh thụ hưởng học bổng lên con số gần 500 em.
Dự án hỗ trợ sinh viên có thêm 50 em được học bổng.
Năm học 2021 2022, tất cả học sinh sinh viên của các dự án đầu tư theo chiều sâu này.
Đều đạt kết quả cao trong học tập và rèn luyện, hơn 300 em đạt loại giỏi và xuất sắc, 36 em được tuyển vào đại học.
Và lan tỏa tình yêu biển đảo bằng chuỗi các chương trình hoạt động kỷ niệm hành trình 10 năm đến Trường Sa.
Và 8 năm thành lập câu lạc bộ, qua đó kết nạp thêm 14 hội viên tập thể, 632 hội viên cá nhân.
Nâng tổng số hội viên của câu lạc bộ lên 109 tập thể và gần 3.500 hội viên cá nhân.